Vụ việc đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận liên quan đến diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, quê tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái, trú quận 1 về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2021, Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo về việc cháu bé sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra, qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi ngược đãi hành hạ con.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định quá trình sống chung như vợ chồng, Thái và Trang đã nhiều lần đánh đập bé gái là con ruột của Thái bằng tay, cây, roi.
Thái đã nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập hành hạ cháu bé, thậm chí là có lần trong lúc Trang hành hạ cháu bé thì Thái cũng chửi mắng và đánh cháu bé.
Trong khoảng thời gian từ 14 h cho đến 18 h ngày 22 tháng 12, Trang đã liên tục đánh đạp khiến cho cháu bé tử vong.
Sau khi cháu bé tử vong, Thái biết Trang có đánh con mình nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ mình nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.